cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân

Các nhà đầu tư bot, đơn vị cung cấp dịch vụ, chậm nhất là đến ngày 30 tháng 9 phải chạy thử nghiệm để đến ngày mười năm.
ba mươi tháng mười rồi là xe tất cả xe đã không thể dừng trước chẳng nào
Người đứng đầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng nhấn mạnh.
Việc áp dụng thu phí không dừng là nhu cầu tất yếu của xã hội.
Để đảm bảo công khai, minh bạch và đảm bảo quyền lợi cho người tham gia giao thông.
Tới đây, Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Sẽ mời thêm đơn vị cung cấp dịch vụ.
Để các nhà thầu bot lựa chọn, ứng dụng với giá phù hợp nhất, chất lượng đảm bảo.
Từ tháng 8 đến tháng 11 năm 2000.
Cuộc thi video clip với chủ đề Thanh niên với văn hóa giao thông năm 2000.
Chính thức diễn ra nhằm tìm kiếm các sáng kiến cải tiến biện pháp.
Góp phần giảm tải áp lực phương tiện tham gia giao thông.
Và giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Chương trình do Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Trung ương Hội Liên hiệp.
Thanh niên Việt Nam tổ chức.
Cuộc thi video clip với chủ đề Thanh niên với văn hóa giao thông.
Năm 2017, diễn ra từ tháng 8 đến tháng 11 năm 2017.
Đối tượng tham gia là các tập thể, cá nhân người Việt Nam.
Trong độ tuổi từ 16 đến 35 tuổi.
Nội dung dự thi xoay quanh các mô hình hay.
Cách làm sáng tạo của tổ chức đoàn, hội và thanh thiếu nhi.
Đã và đang được triển khai trong việc tham gia giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Các sáng kiến, cải tiến biện pháp có hiệu quả vào giảm tải áp lực phương tiện giao thông.
Và gìn giữ trật tự an toàn giao thông, góp phần giảm số vụ, số người chết và số người bị thương do tai nạn giao thông.
Video clip dự thi phải phản ánh sự việc, sự kiện, nhân vật có thật, xảy ra thực tế, không hư cấu.
Thời lượng các video clip dự thi không quá 5 phút, video phải có định dạng MP4, AV.
Video clip phải có âm thanh, hình ảnh sắc nét, thể hiện sinh động.
Có thể quay bằng điện thoại di động.
Tác giả gửi tác phẩm dự thi qua bưu điện hoặc nộp trực tiếp cho ban tổ chức cuộc thi video clip.
Thanh niên với văn hóa giao thông theo địa chỉ Cổng Tri thức Thánh Gióng, tầng 2, nhà 64 Bà Triệu, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Dự kiến lễ trao giải sẽ được tổ chức vào tháng 11 năm 2019.
Ngoài ra, để hỗ trợ các tân sinh viên nhập học, dịp này Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Phối hợp với công ty vé xe rẻ, Trung tâm UNESCO Văn hóa Giáo dục và Đào tạo.
Tổ chức chương trình vé xe.
Chắp cánh ước mơ giảng đường, dành tặng 30.000 vé xe cho các bạn tân sinh viên, mỗi vé xe chỉ với giá 10.000 đồng.
Theo Trung tâm Cảnh báo Thiên tai Thái Bình Dương, Mỹ, một áp thấp nhiệt đới hiện đã vượt qua đảo Luzon.
Philippines đi vào Biển Đông, mạnh lên thành bão và có tên quốc tế là Sanvu.
Hình ảnh vệ tinh của NASA cho thấy vào hồi 7 giờ sáng ngày
Tháng 8, bão Sanvu cách đảo Luzon, Philippines khoảng 130 km về phía tây bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo bão Sanvu di chuyển về phía tây tây bắc với vận tốc 29,6 km một giờ.
Trong khoảng từ 24 đến 48 giờ tới, bão San Vu sẽ hướng thẳng vào Đà Nẵng.
Dự kiến chiều nay mùng 1 tháng 9, từ Nghệ An đến Khánh Hòa sẽ có mưa lớn.
Vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 7.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh Quảng Bình, Bình Định, từ sáng mai gió đạt cấp 7.
Những ngày tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, vận tốc khoảng 5 đến 10 km.
Tâm bão dự kiến đi vào vùng biển ven bờ các tỉnh Quảng Trị, Quảng Nam.
Tiếp đó, bão di chuyển theo hướng Tây, vận tốc khoảng 10 km, đổ vào đất liền và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Nhằm chủ động phòng chống, xử lý nhanh kịp thời các sự cố có thể xảy ra trên lưới điện, nhất là trong mùa mưa bão.
Thời gian qua, ngành điện lực Quảng Trị đã chủ động triển khai nhiều giải pháp, phương án bảo đảm cấp điện an toàn.
Ổn định phục vụ sản xuất và sinh hoạt của nhân dân trên địa bàn.
Tỉnh Quảng Trị là địa phương chịu nhiều thiệt hại do mưa bão, trong đó lốc xoáy đã làm gãy đổ cột điện.
Đứt đường dây gây mất an toàn lưới điện tại một số xã phường.
Vì vậy, để sẵn sàng ứng phó xử lý nhanh các sự cố có thể tiếp tục xảy ra trong mùa mưa bão.
Các đơn vị thuộc ngành điện lực Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp nhằm hạn chế, ngăn ngừa tai nạn.
Sự cố không đáng có trên hệ thống lưới điện.
Điện lực Lộc Hà đã lập phương án phòng chống lụt bão.
Trong đó là có nhiều giải pháp như củng cố nguồn lưới điện, củng cố các vị trí xung yếu.
Đặc biệt là phát quang hành lang lưới điện, trong đó chú trọng đến các cái vị trí cây trong và ngoài hành lang có khả năng gãy đổ trong mưa bão.
Bên cạnh đó, công ty điện lực Quảng Trị đã chỉ đạo các chi nhánh điện ở các huyện tiến hành tổng kiểm tra lưới điện.
Kịp thời khắc phục các khiếm khuyết tồn tại trên lưới điện.
Theo đó, các vị trí cột có nguy cơ gây ra sự cố đã được gia cố và thay thế.
Cải tạo, nâng cấp hệ thống chống sét của lưới điện.
Đầu tư xây dựng các tuyến đường dây mới, bảo đảm an toàn và cung cấp liên tục.
Ổn định cho người dân sử dụng điện, yên tâm khi mùa mưa bão đến. Tôi cũng cùng với Ban phòng chống lụt bão của tỉnh có cái cơ chế để có cái thông tin giữa cấp trên với công ty, mà giữa công ty với địa phương, mà đặc biệt là Ban phòng chống bão lụt của tỉnh.
Kết hợp và chúng tôi cũng tuân thủ cái phương châm bốn tại chỗ của nhà nước cũng như của ngành để mà đảm bảo cái việc chuẩn bị cho mùa mưa bão. Trước những diễn biến bất thường của tình hình mưa bão, với sự nỗ lực của ngành điện.
Và sự ý thức chấp hành của người dân trong việc bảo đảm an toàn lưới điện.
Tỉnh Quảng Trị đã sẵn sàng các biện pháp đối phó và giảm thiểu đến mức thấp nhất những thiệt hại do mưa bão gây ra.
Thưa quý vị và các bạn, trận mưa lũ do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 6 xảy ra từ đêm 24 đến chiều 25 tháng 8.
Đã gây ra những thiệt hại nặng nề cả về người và tài sản trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt tại huyện Định Hóa, nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất sau cơn lũ.
Để phản ánh công tác khắc phục hậu quả của các cấp chính quyền địa phương và nhân dân nơi đây.
Gia đình ông Hoàng Văn Kim, xã Kim Phượng, huyện Định Hóa.
Có 5 xào lúa cấy trong vụ này và đều đã mất trắng.
Đây là tình trạng chung của hầu hết các hộ dân làm nông nghiệp trên địa bàn sau trận mưa lũ vừa qua.
Theo thống kê, tại huyện Định Hóa có một người dân bị nước lũ cuốn trôi.
Nước lũ đã khiến nhiều khu vực trên địa bàn huyện bị chia cắt, cô lập.
Ngôi nhà bị ảnh hưởng do sạt lở đất, 451 hộ dân bị ngập úng.
Trên 1.500 hectare lúa và hoa màu bị ngập.
Trên 18 con gia súc, gia cầm bị nước lũ cuốn trôi vùi lấp.
Ngoài ra, mưa lũ đã khiến quốc lộ 3C và một số tuyến đường tỉnh, huyện, xã bị sạt lở nghiêm trọng.
Gây ách tắc giao thông với khối lượng sạt lở hơn 50 mét khối đất đá.
Ước tính thiệt hại do mưa lũ gây ra trên địa bàn huyện khoảng 81,6 tỷ đồng.
Ngay sau mưa lũ xảy ra, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Định Hóa.
Đã huy động các lực lượng tại chỗ để hỗ trợ nhân dân khắc phục thiệt hại.
Dọn dẹp sửa chữa nhà cửa sau trận mưa lũ. Thứ nhất là chúng tôi tập trung toàn bộ lực lượng.
Phóng những khu vực bị sạt lở để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân tham gia giao thông.
Và khắc phục những cái chỗ điểm sạt lở.
Vấn đề thứ hai là chúng tôi khắc phục lại ảnh hưởng của mưa bão cho các hộ dân bị tàn phá về nhà cửa.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo các lực lượng để hỗ trợ người dân thu dọn lại chỗ ở.
Và đưa những người dân mà bị tàn phá hỏng toàn bộ nhà thì có những cái đảm bảo những chỗ ở tạm thời cho người dân.
Vấn đề thứ ba là chúng tôi ổn định lại cái sản xuất để khắc phục lại những cái diện tích hoa màu, lúa.
Mà bị ngập úng thì có các biện pháp để xử lý.
Và những cái khu vực mà bị vùi lấp thì chúng tôi cũng hướng dẫn người dân để khắc phục bằng các cái thay các cái cây ngắn ngày.
Vấn đề thứ tư đó là chúng tôi cũng đã tập trung chỉ đạo khắc phục về môi trường.
Các môi trường thì cũng đã chỉ đạo là xử lý.
Phun thuốc rồi là rắc vôi bột khử trùng và tạo cái môi trường nó cũng sạch sẽ hơn.
Tỉnh Thái Nguyên đã yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Tập trung mọi lực lượng, phương tiện hỗ trợ, giúp đỡ nhân dân sửa chữa nhà cửa.
Dọn vệ sinh môi trường sau mưa lũ để sớm ổn định đời sống.
Trước những diễn biến phức tạp của thời tiết, hiện nay Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Đã yêu cầu các địa phương bên cạnh việc tập trung khắc phục nhanh.
Hậu quả của cơn bão số 6, cần tiếp tục theo dõi sát sao diễn biến của thời tiết để có phương án ứng phó kịp thời.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tạo điều kiện thuận lợi cho hộ kinh doanh chuyển lên doanh nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn, Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt điều chỉnh bổ sung quy hoạch phát triển ngành than Việt Nam.
Đến năm hai nghìn.
Triển vọng đến năm 2030.
Theo quy hoạch phát triển ngành than được điều chỉnh, đến năm 2020, ngành than sẽ đầu tư xây dựng mới các nhà máy sang tuyển than.
Như Vàng Danh 2 công suất khoảng 2 triệu tấn trên năm, Khe Thần công suất khoảng 2,5 triệu tấn trên năm.
Trung tâm chế biến và kho than tập trung vùng Hòn Gai với công suất khoảng 5 triệu tấn trên năm.
Xây dựng mới mô đun 1 công suất 2,5 triệu tấn trên năm tại phường Hà Khánh và duy trì nhà máy tuyển Nam Cầu Trắng.
Đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Sau năm 2018, di chuyển nhà máy tuyển Nam Cầu Trắng về vị trí trung tâm chế biến và kho than tập trung đã xây dựng.
Để lắp đặt thành mô đun 2, công suất 2,5 triệu tấn trên năm. Khe Tràm với công suất khoảng 7 triệu tấn trên năm.
Lép Mỹ với công suất khoảng 4 triệu tấn trên năm.
Ngoài ra, Thủ tướng Chính phủ cũng phê duyệt điều chỉnh tọa độ ranh giới, khép góc một số đề án đầu tư thăm dò tài nguyên than.
Như đề án thăm dò mỏ Đông Triều Phả Lại.
Đề án thăm dò mỏ núi Hồng. Điều chỉnh danh mục một số dự án mỏ vàng danh, mỏ Nam Mẫu, mỏ Suối Lại.
Mỏ Cọc 6, mỏ Đèo Nai, mỏ Lộ Trí, mỏ Mông Dương. Đồng thời điều chỉnh danh mục một số dự án đầu tư hạ tầng.
Phục vụ phát triển ngành than, bổ sung danh mục các dự án duy trì sản xuất, bổ sung tọa độ ranh giới khép góc các dự án duy trì sản xuất.
Trong điều kiện đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế, phát triển nguồn nhân lực được coi là một trong ba khâu đột phá.
Của chiến lược chuyển đổi mô hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Để có thể hội nhập và cạnh tranh được với các quốc gia khác trong bối cảnh toàn cầu hóa hiện nay.
Việt Nam không chỉ tận dụng tài nguyên sẵn có mà đã bắt đầu học hỏi kinh nghiệm phát triển nguồn nhân lực.
Cho khả năng cạnh tranh quốc tế cao từ nhiều nước trên thế giới, điển hình là Nhật Bản.
Nhân lực là nhân tố quyết định nhất đối với sự phát triển của mỗi quốc gia.
Trình độ phát triển của nguồn nhân lực là một thước đo chủ yếu cho sự phát triển của các quốc gia.
Vì vậy, các quốc gia trên thế giới đều rất coi trọng phát triển nguồn nhân lực, đặc biệt là trong cuộc cách mạng 4.0 như hiện nay.
Trong cái xu thế hội nhập hiện nay thì cái yếu tố con người đóng một vai trò rất quan trọng đối với tổ chức, bên cạnh các yếu tố liên quan nguồn vốn và các cái công nghệ.
Tuy nhiên, trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0 hiện nay.
Yếu tố con người lại càng đóng vai trò quan trọng, bởi vì sao? Bởi vì hiện nay các cái doanh nghiệp để hội nhập và tiệm cận với các yếu tố của nền công nghiệp 4.0.
Thì buộc phải cần yếu tố con người để điều khiển toàn bộ các cái quy trình liên quan đến cái quá trình thích nghi cũng như là tận dụng được cái ưu thế của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Để hội nhập và cạnh tranh với các quốc gia khác trong bối cảnh toàn cầu hóa hiện nay.
Việt Nam đang dần chuyển từ nền kinh tế phát triển chủ yếu dựa vào tài nguyên.
Vốn sang phát triển dựa vào nguồn nhân lực có chất lượng và khoa học công nghệ.
Một trong những biểu hiện rõ nét nhất trong xu hướng chuyển mình đó là việc các doanh nghiệp Việt Nam học hỏi những bài học kinh nghiệm trong việc phát triển nguồn nhân lực từ Nhật Bản.
Cái bối cảnh hiện nay thì cái bài học kinh nghiệm từ phía Nhật Bản là rất rõ hiện nay.
Bởi vì sao? Bởi vì thực tế các bạn đã biết, tức là Nhật Bản đến Việt Nam đầu tư trực tiếp nước ngoài đã một thời gian rất dài.
Và chính vì họ đến đây đầu tư trực tiếp nước ngoài dẫn tới việc họ mang không chỉ máy móc thiết bị.
Và họ còn mang cái công nghệ về quản trị và đặc biệt là cái công nghệ về quản trị nguồn nhân lực.
Và cái công nghệ quản trị nguồn nhân lực đấy hiện nay là được rất nhiều các cái doanh nghiệp Việt Nam học hỏi.
Và các doanh nghiệp Việt Nam hiện nay tại sao lại phát triển cạnh tranh được?
Bởi vì một phần cũng là từ cái kinh nghiệm của quản trị nhân sự của Nhật Bản.
Và một cái rất nổi bật của cái quản trị nhân sự của Nhật Bản đó là cái tính nề nếp trong công việc.
Cũng như là một số các cái giải pháp trong quản trị tinh gọn, cũng như là các cái giải pháp liên quan đến sắp xếp bố trí sản xuất trong doanh nghiệp.
Khi mà nói đến vấn đề đào tạo, phát triển nguồn nhân lực, có lẽ sẽ mất rất nhiều thời gian.
Thông thường những quốc gia mới nổi và các quốc gia đang phát triển nghĩ rằng đầu tư cho nguồn nhân lực nó là một loại chi phí.
Nhưng đây là khoản đầu tư rất quan trọng.
Chúng tôi đã chia sẻ những ý tưởng này tới khá nhiều doanh nghiệp của Việt Nam.
Tôi hy vọng là những ý tưởng này có thể giúp doanh nghiệp Việt Nam chủ động và phát triển.
Để phát triển nguồn nhân lực mang tính cạnh tranh cao, bên cạnh việc học hỏi kinh nghiệm từ nước ngoài.
Áp dụng những thành tựu mà họ đã đạt được trong thực tiễn.
Thì bản thân nhân viên, cá nhân người Việt làm việc trong các môi trường đều phải tự trau dồi.
Học tập cập nhật những kiến thức về quản trị nhân sự, quản trị doanh nghiệp để bắt kịp xu hướng thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, hướng tới mục tiêu có 1 triệu doanh nghiệp vào năm 2020 theo nghị quyết 35.
Thời gian qua, nhiều địa phương đã thực hiện các giải pháp để vận động các hộ kinh doanh đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Tuy nhiên, thực tế là phần đông các hộ kinh doanh không mặn mà trong việc chuyển sang đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Các chuyên gia cho rằng, việc tiếp tục tạo môi trường kinh doanh thông thoáng, bình đẳng, công bằng.
Sẽ là động lực để nhiều hộ kinh doanh cá thể tự nguyện chuyển đổi lên doanh nghiệp.
Tỉnh Thái Bình hiện là một trong những tỉnh có mật độ hộ kinh doanh cao so với toàn quốc.
Bình quân trong giai đoạn 2011-2015, cứ hơn 15 người dân có một hộ kinh doanh.
So với con số của cả nước là 19,3 người dân.
Tỉnh này cũng đã thực hiện nhiều giải pháp nhằm hỗ trợ các hộ kinh doanh chuyển lên doanh nghiệp.

Nói chung cũng như là chuyển đổi từ hộ kinh doanh cá thể thành doanh nghiệp Thái Bình nói riêng. Tuy nhiên, bất chấp sự nỗ lực từ chính phủ.
Cũng như các địa phương, đến nay phần đông các hộ kinh doanh vẫn chưa mặn mà chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Theo báo cáo nghiên cứu, chính thức hóa hộ kinh doanh ở Việt Nam, thực trạng và khuyến nghị chính sách.
Của Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Chỉ có gần 18% số doanh nghiệp điều tra được đăng ký, thành lập trên cơ sở hộ kinh doanh. Hơn 80% doanh nghiệp được thành lập mới từ đầu. Kinh doanh dưới hình thức doanh nghiệp.

Chuyên gia cho rằng hiện nhiều hộ kinh doanh vẫn còn e ngại chuyện thủ tục pháp lý lên doanh nghiệp.
Băn khoăn khi lên doanh nghiệp phải tuân thủ hệ thống chặt chẽ kiểm toán, thanh tra, kiểm tra.
Do đó, hoàn thiện cơ chế chính sách cho việc chuyển đổi hộ kinh doanh thành doanh nghiệp.
Theo luật doanh nghiệp và thực hiện các biện pháp khuyến khích, hướng dẫn, trợ giúp, thúc đẩy hộ kinh doanh chuyển thành doanh nghiệp.
Bằng cái việc hỗ trợ những hộ mới chuyển đổi từ hộ kinh doanh lên, các doanh nghiệp mới chuyển đổi từ hộ kinh doanh lên.
Thì người ta thấy là sang doanh nghiệp thì nó có lợi hơn, nó thuận lợi hơn.
Nó có những cái mà nó mang lại cái lợi ích hiệu quả chung cho cả xã hội, cả nền kinh tế và cho chính chủ doanh nghiệp.
Các chuyên gia khẳng định nếu chỉ dùng mệnh lệnh hành chính yêu cầu chuyển đổi.
Sẽ dẫn đến tình trạng khoác áo doanh nghiệp lên hộ kinh doanh, sẽ chỉ đạt về số lượng doanh nghiệp nhưng không có chất lượng.
Ngược lại, việc tạo ra môi trường kinh doanh thông thoáng, bình đẳng, công bằng.
Sẽ là động lực để tự nguyện chuyển đổi hộ kinh doanh cá thể lên doanh nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn, một buồng chuối tiêu hồng loại ngon nhất với hàng chục nải to.
Nặng từ 20 đến 30 kg bán tại vườn ngay lúc này chỉ được từ 15 đến 20 nghìn đồng.
Theo các hộ dân trồng chuối, chưa bao giờ giá chuối trong nước lại rẻ như năm nay.
Và trớ trêu thay là ngay cả khi giá rất rẻ.
Thì việc tiêu thụ được chuối lúc này cũng vô cùng khó khăn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Hưng Yên, vựa chuối lớn nhất miền Bắc.
2 tuần nay, vợ chồng bà Cước như ngồi trên đống lửa vì hơn 4 hectare chuối tiêu hồng.
Với sản lượng hơn 200 tấn đã đến ngày thu hoạch nhưng không có ai hỏi mua.
Chuối già buộc phải chặt, thế nhưng lại không bán được.
Nhiều hộ dân đang phải để chuối chín dần khắp nhà.
Khoảng độ 15 đến 20 nghìn trở lại, không có người mua chứ không có phải là mở bán được.
Đấy, mà tiêu thụ thì bây giờ là người nông dân làm ra thì cũng chỉ muốn là nhờ các cấp ở cấp trên là.
Nhờ tất cả mọi nơi là tiêu thụ cho để cho nông dân cho đỡ ròng ra một năm trời mới được một buồng chuối.
Mà trong khi đó chúng tôi trồng ra là không có cái hóa chất độc hại gì cả, không có thuốc sâu gì cả.
Nhiều năm qua vẫn trong tình trạng là thực tế năm nào Trung Quốc người ta cũng thu mua.
Đấy, thế nhưng mà.
Phần lớn thí dụ tỷ lệ 10 năm thì phải có đến.
tám năm trung quốc phải thu mua
Thế dân cứ theo trào lưu là làm thôi, không phải có gì.
Chưa tính đến cái đoạn.
Thế còn thực tế là bên nông nghiệp, phòng nông nghiệp cũng đã có hướng là để mình làm sang cái chuối để vào VietGAP.
Thế nhưng mà thực tế mới làm mới cái gọi chỉ dẫn địa lý.
Nhưng chưa chưa chưa thực hiện cái ý cả.
Năm ngoái, cũng giờ này, thương lái Trung Quốc sang Việt Nam sôi sục tìm mua chuối.
Với giá từ 80 đồng đến 150 đồng một buồng.
Nguyên nhân là do nhu cầu tăng đột biến do mưa bão nhiều, chuối của Trung Quốc bị thiệt hại.
Không cho thu hoạch.
Năm nay chuối được mùa, thị trường Trung Quốc không còn thiếu như năm ngoái.
Nên thương lái không sang thu mua.
Trong khi đó, năm nay diện tích trồng chuối tăng đáng kể do hiệu ứng giá vụ trước.
Với bài toán của chuối ở Khoái Châu là những diện tích các hộ là diện tích nhỏ lẻ.
Sản xuất mỗi người theo một hướng.
Do vậy mà hiện nay thì tỉnh đã có những chính sách để giải quyết bài toán này.
Để đáp ứng được yêu cầu của xuất khẩu cũng như là đáp ứng được các cái đơn hàng.
Số lượng lớn xuất khẩu đi các thị trường mà có giá trị kinh tế cao hơn, ổn định hơn.
Hàng chục nghìn tấn chuối vẫn chưa tìm được đầu ra.
Trong khi đó, mỗi tuần đơn vị này có thể tiêu thụ từ 80 đến 100 tấn chuối chất lượng cao.
Nhu cầu xuất khẩu cũng có thể lên tới 500 đến 700 tấn một tháng nếu có nguồn cung đạt chất lượng.
Tuy nhiên, chuối quả đủ điều kiện xuất sang các thị trường Hàn Quốc, Nga, Ả Rập lại không hề có lúc này.
Chuối mà để đủ tiêu chuẩn xuất khẩu thì hiện tại đang thiếu rất nhiều.
Ví dụ như công ty của chúng tôi là đang đối với những cái đơn hàng xuất khẩu lớn thì hiện tại chúng tôi không dám nhận.
Tại vì cái chuối không đủ để tiêu chuẩn, không đủ tiêu chuẩn để xuất khẩu.
Còn ở thị trường ngoài bây giờ chuối của bà con trồng trôi nổi thì là bị cái tình trạng là không đủ tiêu chuẩn về.
Cái cảm quan chung là thứ nhất là nhìn về mẫu mã không đạt, cái thứ hai về trọng lượng không đạt.
Toàn tỉnh Hưng Yên hiện có gần 1.000 hectare chuối.
Với tổng sản lượng gần 70 tấn.
Riêng huyện Khói Châu đã có hơn 700 hectare, chiếm khoảng 50.000 tấn.
Thế nhưng phải tới 90% lượng chuối này không bảo đảm các tiêu chuẩn xuất khẩu.
Nếu cứ tiếp tục sản xuất theo hướng chất lượng thấp và phụ thuộc vào thị trường Trung Quốc.
Thì người trồng chuối Hưng Yên sẽ còn gặp nhiều khó khăn.

Tổng thống Donald Trump nỗ lực cải cách bộ luật thuế của Mỹ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đang hối thúc Quốc hội nước này thông qua một gói biện pháp cải cách toàn diện.
Nhằm cải cách cho hệ thống thuế của Mỹ.
Ông cũng bày tỏ mong muốn giảm thuế doanh nghiệp trong nước xuống còn 15%.
Cho rằng việc cắt giảm này là cần thiết cho đất nước để khôi phục khả năng cạnh tranh.
Phát biểu tại một sự kiện ở bang Missouri.
Tổng thống Trump nhấn mạnh chương trình cải cách căn bản hệ thống thuế lần đầu tiên.
Trong hơn 30 năm qua là nền tảng của chiến lược tạo thêm việc làm cho nền kinh tế Mỹ.
Ông cũng cho biết sẵn sàng hợp tác với Quốc hội để hoàn thành mục tiêu này.
Đồng thời bày tỏ hy vọng hai phe Cộng hòa và Dân chủ có thể cùng nhau chung tay.
Để xây dựng một chương trình thuế mới.
Đây là cơ hội hiếm có của chúng ta để người dân lao động Mỹ được hưởng những lợi ích.
Từ cải cách thuế nghiêm túc.
Chính phủ đang cân nhắc hạ lãi suất doanh nghiệp xuống còn 15%.
Để tạo việc làm cho người dân Mỹ và tăng khả năng cạnh tranh.
Nhưng chắc chắn đây sẽ không phải là mức thấp nhất trên thế giới.
Cũng trong bài phát biểu, Tổng thống Trump nêu ra bốn nguyên tắc cơ bản.
Cho chương trình cải cách thuế.
Đó là một bộ luật thuế đơn giản và dễ hiểu.
Một bộ luật thuế có tính cạnh tranh toàn cầu.
Cơ chế giảm thuế cho các gia đình trung lưu và các công ty Mỹ hoạt động tại nước ngoài.
Mang trở về nước hàng nghìn tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng Anh Theresa May khẳng định bà sẽ lãnh đạo đảng bảo thủ.
Trong cuộc tổng tuyển cử tiếp theo ở xứ sở sương mù.
Tuyên bố được đưa ra sau khi có thông tin cho rằng bà đang tính chuyện rút lui.
Sau khi Anh rời Liên minh châu Âu EU, còn gọi là Brexit vào năm 2015.
Trả lời phỏng vấn kênh truyền hình Sky News trong chuyến thăm Nhật Bản.
Thủ tướng May khẳng định những tin đồn bà sẽ rời khỏi chính trường nước Anh.
Sau khi hoàn tất đàm phán Brexit là hoàn toàn không có cơ sở.
Khi được hỏi về ý định của bà, lãnh đạo đảng bảo thủ, bước vào cuộc tổng tuyển cử.
Dự kiến diễn ra vào năm 2022.
Bà khẳng định sẽ tiếp tục lãnh đạo đảng lâu dài.
Thủ tướng May cho biết thêm rằng bà và chính phủ đương nhiệm không chỉ nỗ lực.
Có được một kết quả đàm phán có lợi cho nước Anh.
Mà còn đem đến tương lai tươi sáng cho Vương quốc Anh.
Bà cũng nhấn mạnh rằng mục tiêu lâu dài là bảo đảm cho nước Anh có vị thế trên thế giới.
Đồng thời giải quyết tình trạng bất công trong nước.
Để bảo đảm nước Anh không chỉ mạnh hơn mà còn công bằng hơn trong tương lai.
Một thẩm phán tại bang Texas của Mỹ hôm qua ra lệnh tạm thời đình chỉ một phần đạo luật cho phép cảnh sát.
Kiểm tra quy chế nhập cư của người tham gia giao thông tại các giao lộ hoặc các điểm dừng xe.
Có nhiều ý kiến cho rằng đạo luật siết chặt các quy định với người nhập cư tại bang Texas.
Có thể bị lợi dụng để phân biệt đối xử những người Mỹ gốc Latin và các nhóm thiểu số khác.
Cho phép cảnh sát kiểm tra quy chế nhập cư của người tham gia giao thông.
Tại các giao lộ hoặc các điểm dừng xe là một trong những điều khoản của đạo luật SB 4.
Nhằm vào các thành phố trú ẩn, khái niệm để chỉ những thành phố.
Áp dụng chính sách bảo vệ người nhập cư không có giấy tờ hợp lệ.
Bằng cách không truy tố và bắt giữ họ theo lệnh của tòa án hay cảnh sát liên bang.
Theo phán quyết của tòa, giới chức địa phương, các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Đã cung cấp nhiều bằng chứng cho thấy đạo luật SB 4 sẽ gây xói mòn niềm tin của người dân.
Đặt nhiều cộng đồng dân cư vào tình thế nguy hiểm, kéo theo những thiệt hại kinh tế.
Đối với địa phương nói riêng và bang Texas nói chung.
Đạo luật của bang Texas có thể không vi hiến, song sẽ tạo bầu không khí nghi kỵ trong xã hội.
Thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.